Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Mao Điền, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã diễn ra lễ phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Mậu Tuất 2018.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ phát động và kêu gọi toàn thể nhân dân ra sức thi đua, hăng hái tham gia trồng cây. Ngày 28 tháng 11 năm 1959, hướng tới kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón Tết cổ truyền Canh Tý của dân tộc. Với tầm nhìn xa trông rộng đến môi trường thiên nhiên và ý.
Những năm qua, cùng với cả nước, Hải Dương đã luôn tích cực trong công tác chỉ đạo và thực hiện nhiệm vụ trồng cây, trồng rừng.
Mỗi năm cả tỉnh đã chăm sóc, bảo vệ trên 11.000 ha rừng, trồng trên 1 triệu cây phân tán, chăm sóc và bảo vệ trên 22.000 ha cây ăn quả.
Chuyển đổi nhiều vườn tạp để hình thành nhiều vùng cây ăn trái có hiệu quả kinh tế cao như vùng cam, vùng nhãn, vùng na, vùng ổi.
Phát biểu tại lễ phát động, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ.
Trong bối cảnh đất nước đang đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, việc bảo vệ môi trường là hết sức quan trọng để bảo đảm cân bằng sinh thái.
Duy trì sự phát triển bền vững, bảo vệ chất lượng cuộc sống cho nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội kêu gọi toàn thể nhân dân ra sức thi đua, hăng hái tham gia trồng cây.
Mọi người hãy trồng cây, mọi nhà trồng cây, trồng cây ăn quả, cây lấy gỗ, cây bóng mát, chống xói mòn thoái hóa đất.
Và trồng cây trong thôn xóm dọc đường.
Giao thông nông thôn, vùng đất trống, đồi trọc, vân vân. Đồng thời tích cực tham gia trồng rừng, bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái pháp luật.
Làm tốt điều này là làm tốt lời dạy của Bác Hồ, vừa góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao thu nhập, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Vừa giữ gìn môi trường sống của chúng ta hôm nay và muôn đời cho con cháu của chúng ta.
Tại lễ phát động, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng quà Tết cho các hộ nghèo của huyện Cẩm Giàng.
Chủ tịch Quốc hội chúc bà con đón Tết đầm ấm, vui vẻ.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội và cán bộ nhân dân huyện Cẩm Giàng đã trồng cây tại khu di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Mao Điền, nơi tôn vinh đạo học xứ Đông.